Trong khi đó, sau nhiều ngày nghỉ nghị án kéo dài, phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 36 bị cáo.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình gây hậu quả nghiêm trọng.
Chiều mai, Tòa Nhân dân tp Hà Nội sẽ ra phán quyết đối với các bị cáo.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử áp dụng hình phạt.
Đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Từ 6 đến 7 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử buộc các nhà thầu phải bồi thường cho VEC số tiền hơn 811 tỷ đồng.
Đồng thời giành quyền khởi kiện yêu cầu bồi thường của các nhà thầu trong một vụ án khác.
Đối với các tài sản đã kê biên trong quá trình điều tra, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục kê biên, phong tỏa theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiếp tục tạm giữ số tiền các bị cáo giao nộp, khắc phục hậu quả để đảm bảo thi hành án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng với Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn.
Tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Thanh Hầu.
Sinh năm 1994, trú tại thành phố Cao Lãnh và Võ Thành Trung, sinh năm 1992, trú tại xã An Bình, huyện Cao Lãnh, đang thuê trọ tại phòng 202.
Có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bịch chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy với tổng trọng lượng là 8,841 gram, 5 điện thoại di động và một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Liên quan đến vụ việc học sinh đánh nhau gây bức xúc dư luận xảy ra tại địa bàn thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân, Công an thành phố Lào Cai đã tiến hành xác minh hiện trường, rà soát và triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an phường Bình Minh, thành phố Lào Cai tiếp nhận đơn trình báo của cháu bé sinh năm 2009 về việc chiều ngày 30 tháng 11.
Cháu cùng bạn Đinh Quang Việt sinh năm 2006 hẹn gặp Cao Phương Minh cùng sinh năm 2009 để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn về việc Minh đã nói với gia đình là Hát và Việt đang có tình cảm.
Tại nơi hẹn gặp, Việt đã dùng một đoạn gậy bằng kim loại mang theo vụt vào người Minh.
Sau đó hai bên lao vào đánh đấm.
Đội bạn của Minh khoảng 6 7 người cũng tham gia sự việc.
Qua đơn trình báo cũng như video về việc được đăng tải trên mạng xã hội, lực lượng công an đã khẩn trương tiến hành điều tra xác minh, lấy lời khai của các bên.
Đinh Quang Việt cũng thừa nhận về hành vi của mình.
Ngoài ra, 8 đối tượng có liên quan cũng được triệu tập về trụ sở để làm việc nhằm làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng việc được trợ cấp thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Nhiều đối tượng đã gửi tin nhắn lừa đảo, dụ dỗ người dùng đăng nhập vào tài khoản ngân hàng rồi chiếm đoạt tiền.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cảnh báo người dân về những đầu số điện thoại chuyên thực hiện hành vi lừa đảo này.
Qua kiểm tra, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát hiện các đầu số 052, cộng 84 563, cộng 84 528, cộng 84 582 thường xuyên nhắn tin tới điện thoại di động của người dân.
Ngoài việc nhắn tin qua tin nhắn SMS.
Các đối tượng lừa đảo còn nhắn tin qua tin nhắn Zalo.
Khi người dân nhấp vào đường link hướng dẫn trong tin nhắn.
Lập tức đường link sẽ dẫn tới một trang web có giao diện giống với trang giao diện điện tử của các ngân hàng.
Chỉ cần đăng nhập mật khẩu, mã OTP, tài khoản ngân hàng trên trang web lừa đảo.
Người dân sẽ bị chiếm dụng tiền trong tài khoản.
Ngoài các đầu số chuyên nhắn tin còn có các đầu số điện thoại.
+484 1900 gọi điện trực tiếp yêu cầu người dân làm theo hướng dẫn để nhận tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Với thủ đoạn hướng dẫn kê khai tài sản, từ đó chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng của người dân.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cảnh báo người dân cần hết sức thận trọng.
Đồng thời đề nghị các đơn vị dịch vụ viễn thông, internet phối hợp điều phối ngăn chặn, xử lý tin nhắn.
Thư điện tử, cuộc gọi giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội, ngăn chặn các ứng dụng, đường link, trang web lừa đảo.
Thưa quý vị, sau mỗi lần nướng sạch tiền vào những trò chơi vô bổ trên mạng internet.
Một nam thanh niên đã giả nghèo giả khổ đến nhiều địa phương gặp gỡ và khiến cho các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Từ đó công cuộc lừa đảo bắt đầu.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi.
Trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, khi đối tượng đang tiếp tục chuẩn bị thực hiện thêm một phi vụ lừa đảo tinh vi hơn.
Cho đến bây giờ, người phụ nữ này vẫn còn rất hoang mang, không hiểu vì sao mình lại nghe theo lời dụ dỗ của đối tượng.
Để chuyển gần 100 triệu đồng.
Vào tài khoản của người lạ.
Trình báo với cơ quan công an, ngày 17 tháng 11, có một nam thanh niên vào tiệm thuốc tây nơi chị làm việc.
Và xin 500.000 đồng để về quê.
Bằng những lời lẽ ngọt nhạt, chị bắt đầu rơi vào bẫy lừa của đối tượng đã giăng sẵn.
Nói là chẳng nhầm, không nói là em là chuyển thêm tiếp 800.000 nữa để trả lại 50 triệu. Nhưng mà lúc đó là em không chuyển nữa. Em chuyển nhiều lần lắm, lần 5 triệu, 10 triệu, 7 triệu, chuyển miết chuyển miết.
Tối hôm đó tới sáng hôm ngày 19 tới trưa, xong từ khi bạn thu hồi tin nhắn với là khóa tài khoản Zalo em mới biết là bị lừa.
Nhận định sự phức tạp của những vụ án lừa đảo, công an quận đã tập trung lực lượng, tiến hành xác minh và truy xét tung tích của đối tượng.
Rất nhanh chóng, chân dung nghi phạm đã được xác định.
Mặc dù vậy, khó khăn lớn nhất lúc này là tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việc di chuyển ngoại tỉnh để truy bắt đối tượng là rất khó khăn.
Chúng tôi tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và đồng bộ với sự phối hợp với các đơn vị chức năng thì chúng tôi nhận định được đối tượng là hoạt động lưu động.
Và xác định đối tượng xuất hiện tại khu vực thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Thì ngay lập tức chúng tôi cử tổ công tác nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Đối tượng là Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Tại cơ quan công an, Thái thừa nhận thường xuyên giả nghèo khổ để các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Từ đấy giữ số liên lạc và bắt đầu thực hiện lừa đảo.
Dù chỉ học hết lớp 8, gia đình thì khó khăn, nhưng Thái lại đưa ra những tài khoản giả trị giá hàng trăm triệu đồng.
Cùng gia đình bề thế khiến các bị hại tin tưởng và không ngần ngại chuyển tiền.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tôi đã thực hiện thành công 4 vụ với tổng số tiền là 125 triệu.
Do không có công việc ổn định với lại.
Về chuyện gia đình nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Bên cạnh sự tinh vi, ma mãnh của đối tượng Thái khi đã lợi dụng lòng tốt của các bị hại mà phần lớn là phụ nữ.
Thì điều đáng nói nhất vẫn tồn tại là sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân.
Qua đây, mọi người dân nên thật cảnh giác, nhất là trong việc cung cấp các thông tin cá nhân.
Hay mã OTP các tài khoản ngân hàng cho người lạ để tránh lâm vào cảnh tiền mất tật mang. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một cặp tình nhân chỉ trong vòng một tháng đã liên tiếp gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố. Đó là Trần Thanh Long và Bùi Thị Kim Dung cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột. Theo kết quả điều tra ban đầu, Long và Dung.
Quá trình nắm tình hình, chiều ngày 2 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt quả tang.
Tại nhà của Nguyễn Thành Tâm ở phương Bắc Lý, thành phố Đồng Hới đang tổ chức đánh bạc.
Tại hiện trường có 4 đối tượng gồm Nguyễn Thành Tâm, Lê Văn Trí, Trần Khánh Linh và Trần Việt Anh.
Cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Tăng vật thu giữ trên sới bạc là hơn 436 triệu đồng, bốn hộp pháo hoa nổ.
Nhiều loại sổ, giấy tờ có liên quan đến việc cho vay lãi nặng và các dụng cụ để đánh bạc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ 4 đối tượng trên.
Và đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Là nhân viên quản lý bảo vệ rừng nhưng thiếu trách nhiệm để lâm tặc khai thác trái phép.
Trần Văn Quy, nhân viên quản lý bảo vệ rừng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Iapa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro, tỉnh Gia Lai khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Theo đó, bị can Trần Văn Quy được phân công giao nhiệm vụ bảo vệ quản lý tiểu khu 734 xã Chư Crê, huyện Công Trò.
Nhưng đã không thực hiện hết chức trách nhiệm vụ của mình để cho các đối tượng khai thác gỗ trái phép.
Tại tiểu khu 734 với số lượng là 12 cây gỗ các loại, với tổng khối lượng là hơn 84 mét khối gỗ.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 25 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản, tạm giữ 4 đối tượng liên quan đến hành vi khai thác gỗ trái phép.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng huyện Công Tro tiếp tục điều tra làm rõ.
Một đối tượng trong vụ án mua bán trái phép 20 bánh heroin đã bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ thành công sau 16 năm lẩn trốn.
Sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Bùa Lao Tủa sinh năm 1981, trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, sau 16 năm lẩn trốn.
Đối tượng Pùa Lao Tủa bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, vào tháng 8 năm 2004, sau khi thấy đồng bọn trong vụ án mua bán ma túy trái phép 20 bánh heroin.
Tại địa bàn bản Thái Hưng, xã Mường Sang, huyện Mộc Châu bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Tủa bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An vừa làm rõ bắt giữ hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản gây thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Từ cuối tháng 9 năm 2021 đến nay, trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Diễn Châu liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các vụ trộm cắp nói trên thường phá cửa đột nhập vào các công sở, cửa hàng kinh doanh và nhà dân.
Lợi dụng không có người trông coi để trộm cắp tài sản.
Sau một thời gian xác lập chuyên án và điều tra xác minh.
Ngày 30 tháng 11, công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Đức Thi sinh năm 1999.
Trú tại huyện Diễn Châu và Võ Anh Đức sinh năm 1993, trú tại thành phố Vinh là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra.
Tòa án nhân dân huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến.
Trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, tháng 6 năm 2021, Nguyễn Minh Tiến dùng tài khoản Facebook Huỳnh Đức Tài do Tiến đăng ký trước đó để giả mạo ông Huỳnh Đức Tài.
Người bán cây hoa lan qua mạng Facebook rồi nhắn tin nói chuyện với ông Trần Hữu Vương.
Trú tại thôn Thuận Long, xã Quế Phong, huyện Quế Sơn, qua Facebook để lừa mua bán lan đột biến.
Tiến đưa ra các thông tin gian dối nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của ông Vương.
Chỉ trong vòng 2 tháng, nạn nhân đã chuyển tổng cộng 251 triệu đồng vào các tài khoản ngân hàng do Tiến cung cấp.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến 4 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo Tiến phải bồi thường cho bị hại số tiền 251 triệu đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Khánh An, sinh năm 1994, trú tại xã Tân Phước, huyện Tân Hồng về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, do mâu thuẫn nhất thời dẫn đến cự cãi đánh nhau, Nguyễn Văn Khánh An đã dùng dao mang theo.
Đâm nạn nhân là anh Trần Thanh Tâm sinh năm 1986, trú tại xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, bị thương dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với các đối tượng Ngô Thị Mỹ Dung, Đặng Hoàng Phương, con trai của Dung, Lê Hùng Sang và Nguyễn Thị Tuyết Hằng.
Cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau thời gian quen biết nhau, Hằng đặt vấn đề với Dung mua ma túy của Hằng về bán lại kiếm lời.
Dung đồng ý. Từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2021, Dung đã nhiều lần mua ma túy của Hằng đem về phân lẻ.
Trực tiếp bán và giao cho Phương và Sang bán lại cho nhiều người.
đến khoảng mười một h ba mươi phút ngày mười tháng mười một
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang bắt và khám xét nơi ở của Dung.
Phát hiện và thu giữ trên 640 gram ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan.
Thời điểm khám xét, lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương và Sang đang ở trong nhà của Dung.
Ngoài ra còn phát hiện và thu giữ trong người Sang trên 0,06 gram ma túy đá.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng dạng móc khóa.
Và 6 viên đạn nghi là đạn cao su cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Huỳnh Văn Tài.
Trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, Tài nhiều lần lấy ma túy từ một thanh niên chưa rõ lai lịch về bán lại cho các con nghiện trên địa bàn kiếm lời.
Vào ngày 20 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt quả tăng Tài đang cất giấu gần 50 gram ma túy đi giao cho người mua.
Tài là đối tượng không có nghề nghiệp, từng vi phạm pháp luật về tội trộm cắp và cướp tài sản.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Huỳnh Văn Tài 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vừa ngăn chặn và bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe.
Và cổ vũ đua xe trái phép tại quốc lộ 57, đoạn thuộc ấp Phước Định 1, xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ 7 đối tượng, tạm giữ 6 xe mô tô đã thay đổi kết cấu.
Bước đầu làm việc, bốn đối tượng thừa nhận tham mưu mục đích đua xe, ba đối tượng còn lại theo cổ vũ đua xe.
Được biết, các thanh thiếu niên này có độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi, có hộ khẩu thường trú tại các xã Cù Lao của huyện Long Hồ.
Vận chuyển 877 kg pháo các loại, hai đối tượng Nguyễn Quang Phúc và Vương Duy Thắng cùng trú tại thị trấn.
Chư Ti, huyện Đức Cơ vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Tại chân đập thủy điện Sê San 4 làng Răng, xã Yao, huyện Iagrai.
Thời điểm bị bắt, hai đối tượng sử dụng xe ô tô mang biển kiểm soát 81B 11106 do Phúc điều khiển, Thắng đi cùng phụ xe.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô trên có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Hai đối tượng mở cửa bên phụ bỏ xuống chạy xuống bờ sông thì bị tổ tuần tra không chế bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra trên xe có 28 bao tải, bên trong chứa 559 hộp pháo các loại.
Xe ô tô không có giấy tờ được các đối tượng tháo rời ghế sau để vận chuyển pháo.
Bước đầu các đối tượng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số pháo trên từ chân đập thủy điện Sê San 4 về thành phố Pleiku tiêu thụ.
Một băng nhóm đối tượng gốc người Hải Phòng đã có tiền án tiền sự.
Hoạt động lưu động vào thành phố Hồ Chí Minh để cho vay lãi nặng, hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn.
Vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự đấu tranh bóc gỡ thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án.
Cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thắng thường cho khách vay với hai hình thức gồm vay bát họ, trả tiền góp theo tháng.
Lãi suất từ 282% đến.
Một 738% một năm, vay lãi nằm đóng tiền lãi 15 ngày một lần, lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày.
Hoặc 1,5% một ngày, tương đương với mức lãi suất 180% đến 547,5% một năm.
Đều lôi kéo những người đang có nhu cầu vay tiền, các đối tượng cho vay.
Đăng quảng cáo trên các website, mạng xã hội, kết nối với các đối tượng môi giới làm trong ngành ngân hàng.
Tài chính để giới thiệu người đang có nhu cầu vay vốn để kinh doanh, đầu tư, buôn bán.
Đặc biệt là những người có nhu cầu đáo nợ ngân hàng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 7 đối tượng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những người khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này.
Liên hệ với phòng trọng án, Cục Cảnh sát Hình sự, địa chỉ 258 Nguyễn Trãi, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Ngoài sử dụng phương thức thủ đoạn truyền thống, các đối tượng đã lợi dụng hình thức dịch bệnh covid mười chín.
Để gia tăng những chiêu bài, thủ đoạn mới nhằm đến người dân nhẹ dạ cả tin.
Mất cảnh giác để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Cuối tháng 11 năm 2021, một phụ nữ trú tại huyện Đại Từ nhận được cuộc điện thoại từ đầu số lạ của người đàn ông tự xưng là nhân viên.
Công ty bảo hiểm. Người này thông báo cho người phụ nữ về việc nhận tiền hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp. Sau đó, đối tượng gửi tin nhắn yêu cầu nạn nhân truy cập và khai báo tài khoản ngân hàng.
Trên đường link rồi tiếp tục yêu cầu gửi mã OTP. Khi nạn nhân gửi mã OTP chỉ chưa đầy 2 phút.
Số tiền gần 2 tỷ đồng của bà có trong tài khoản ngân hàng đã bị rút toàn bộ.
Trước đó, khoảng cuối tháng 8 năm 2021, người phụ nữ này lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm việc làm.
Sau đó, chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online trên sàn Connect.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động, đăng ký tài khoản.
Hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu, với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ, chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi, lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi, yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Song càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn. Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu. Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng số tiền lên rất là lớn. Thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi. Thì cứ như vậy số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng và nay đã mất hoàn toàn không lấy lại được. Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình
Từ đầu năm đến nay, đơn vị đã tiếp nhận 10 vụ, 10 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 8 tỷ đồng.

với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên tám tỷ đồng
tại đây đơn vị đã tiếp nhận mười vụ mười bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản
với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên tám tỷ đồng

với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên tám tỷ đồng

Cắp xe và đem về phòng trọ cất giấu. Đến ngày 22 tháng 10 thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Công Đông phát hiện và bắt giữ, thu hồi tang vật.